Trung tâm tin tức VTV24 phối hợp cùng Viện Kinh tế Việt Nam tổ chức hội thảo đặc khu thể chế.
Chính sách và kỳ vọng thành công với sự tham gia của các chuyên gia kinh tế, lãnh đạo các địa phương.
Khánh Hòa, Phú Quốc, Quảng Ninh để cùng phân tích các vấn đề liên quan đến dự thảo luật đặc khu.
Sẽ được xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Phát biểu khai mạc tại hội thảo, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng khẳng định.
Việc Việt Nam phát triển ba đặc khu Vân Đồn, Bắc Vân Phong, Phú Quốc thể hiện sự nhất quán và quan tâm.
Của Đảng, Quốc hội và Chính phủ đối với mô hình này.
Thực chất thì đây là một vấn đề mới, là một vấn đề khó và là một vấn đề chưa có tiền lệ ở Việt Nam bao giờ.
Việc mà chúng ta xây dựng một cái bộ luật tiếp cận theo cái hướng là phải thận trọng, phải cạnh tranh.
Rồi phải phù hợp với thông lệ quốc tế.
Đảm bảo tính khả thi của dự án là cần thiết.
Thế nhưng chúng ta cũng không nên quá cầu toàn vì nó là vấn đề mới.
Mà thế giới thì nó thay đổi liên tục. Thì trong quá trình thực tế nếu có cần sửa đổi, bổ sung, hoàn thiện.
Thì chúng ta lại tiếp tục nghiên cứu chỉnh sửa bổ sung hoàn thiện.
Tại hội thảo, các chuyên gia đã chia sẻ quan điểm về nền tảng, về đặc khu, cơ chế chính sách đặc biệt của đặc khu.
Và mô hình tổ chức chính quyền đặc khu.
Cũng như kinh nghiệm của quốc tế.
Theo đó, việc tới đây Quốc hội sẽ ban hành hành lang pháp lý cho ba đặc khu là Vân Đồn, Bắc Vân Phong và Phú Quốc.
Chính là nền tảng quan trọng để góp phần giúp ba khu vực này phát triển theo đúng kỳ vọng của Đảng, Quốc hội và Chính phủ.
Nhiều ý kiến đại biểu cho rằng các nhà đầu tư không chỉ quan tâm đến những ưu đãi về thuế, đất đai.
Tại đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt mà rất chú trọng đến chính quyền tại đặc khu, cơ chế chính sách.
Thủ tục cho các nhà đầu tư, các cam kết của chính phủ.
Môi trường đầu tư kinh doanh. Phong chúng tôi là vì giờ chưa có gì, nhiều nhà đầu tư tới nhưng mà chưa có gì vì nó xuất phát từ đất hoang sơ, nó khác Phú Quốc với Vân Đồn. Ừ. Cho nên một trong những cái mà chúng tôi cần quan tâm là cái chính sách về nguồn nhân lực. Nếu chúng ta mà không cơ chế thoáng ấy, mà không đột phá giống như cứ tiền lương này nọ thì.
Rõ ràng, để xây dựng thành công đặc khu kinh tế.
Cần thu hút cả nhà đầu tư trong nước.
Và nước ngoài.
Do đó, việc xây dựng luật đặc khu cần hướng đến việc ổn định chính sách.
Minh bạch chính sách cũng như tạo môi trường bình đẳng.